Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý
Nắng nóng ở các tỉnh Bắc Bộ đã bước sang ngày thứ năm và thậm chí hôm nay cường độ nóng trên các khu vực còn gia tăng mạnh hơn.
Bởi ngoài nhiệt lượng nhận được từ vùng áp thấp phía Tây, Bắc Bộ còn chịu ảnh hưởng của hiệu ứng nén rãnh áp thấp do bộ phận khí mát ở phía Bắc.
Dự báo đến trưa và chiều nay, mức nhiệt ở thủ đô Hà Nội và hầu khắp các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ dao động từ 35 đến 38 độ.
Chỉ riêng khu vực các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình, nhiệt độ cao hơn ở mức 39 đến 41 độ, có nơi trên 42 độ.
Riêng hai tỉnh thành là Quảng Ninh và Hải Phòng nhờ được hưởng lợi nhiều từ gió biển nên trời mát hơn, với nhiệt độ trưa chiều nay đều ở dưới ngưỡng 34 độ.
Tuy nhiên, theo dự báo từ ngày mai cùng với quá trình tăng cường xuống của khối khí mát ở phía Bắc, Bắc Bộ sẽ có mưa rông và nắng nóng sẽ giảm.
Hầu như chỉ xuất hiện ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Đáng lưu ý là mưa xuống trên nền nhiệt cao rất dễ xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Hiệu ứng nén rãnh áp thấp cũng tác động xuống các tỉnh thành ở miền Trung, vì thế cường độ nóng trong ngày hôm nay ở Trung Bộ cũng tăng hơn.
Dự báo ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên có nắng nóng đặc biệt gay gắt trên diện rộng với nhiệt độ trưa và chiều ở mức cao.
Từ 39 đến 41 độ.
Dọc các huyện vùng núi phía Tây như tại Tương Dương, Hương Khê, Đồng Hới và Đông Hà, nhiệt độ còn cao hơn lên tới mức 42 đến 43 độ, thậm chí có nơi trên 44 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên ngày hôm nay cũng tiếp tục có nắng mạnh cả ngày, trong đó thì Tây Nguyên sẽ ở ngưỡng nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Còn tại Nam Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt. Tại các tỉnh miền Tây thì nhiệt độ dao động từ 36 đến 38 độ. Ở miền Đông nhiệt độ cao hơn trong khoảng từ 37 đến 39 độ.
Trên biển, hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực phía Bắc của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn có gió Nam mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật trên mức cấp 7.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.